Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, cùng với sự di chuyển nhanh ra phía đông của khối khí lạnh.
Thời tiết tại khu vực Đông Bắc Bộ sẽ duy trì trạng thái có mưa vài nơi, đêm và sáng trời lạnh.
Kèm theo đó là hiện tượng sương mù dài rác. Dự báo nhiệt độ thấp nhất ở trong khoảng là 17 đến 20 độ.
Ban ngày trời giảm mây, có nắng gián đoạn, nhiệt độ cao nhất có thể tăng lên ngưỡng là 24 hai mươi bảy độ.
Với các tỉnh Tây Bắc Bộ, do ảnh hưởng của hội tụ gió trên cao.
Nên khu vực có thể xuất hiện mưa rào rải rác, tập trung chính vào đêm và sáng sớm với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Còn trưa chiều trời có nắng nhẹ gián đoạn, nhiệt độ cao nhất ngày từ 25 đến 29 độ, có nơi cao hơn.
Trời chỉ còn rét về đêm và sáng sớm với nhiệt độ thấp nhất ở mức là dưới 20 độ.
Với các tỉnh miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế chịu tác động của không khí lạnh suy yếu.
Nên đêm và sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác xuất hiện, tập trung nhiều ở vùng ven biển.
Lúc này trời còn lạnh với mức nhiệt dưới 22 độ, còn trưa chiều có nắng nhẹ.
Nhiệt độ cao nhất ngày giao động trong khoảng từ 25 đến 28 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Còn tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết ít có sự biến động, vào ban ngày trời hửng nắng nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 21 đến 24 độ, còn cao nhất có thể đạt ngưỡng là 26 đến 29 độ.
Có nơi cao hơn ở các tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận, thời tiết tạnh ráo, thuận lợi cho sinh hoạt thường nhật của người dân.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới chưa có dấu hiệu mưa trái mùa.
Và thời tiết chủ đạo thì vẫn là ngày có nắng, đêm không mưa.
Nhiệt độ cao nhất ngày tại các tỉnh vùng cao Tây Nguyên phổ biến trong khoảng từ 27 đến 30 độ.
Lưu ý là nhiệt độ vào ban đêm và sáng sớm tại đây ở ngưỡng trời rét với thấp nhất phổ biến từ 16 đến 19 độ.
Quý vị cần chủ động trang phục phù hợp để đảm bảo sức khỏe.
Các tỉnh thành phía Nam, thời tiết cũng đang trong những ngày đặc trưng của mùa khô khi mà thời gian nắng trong ngày kéo dài.
Cường độ nắng mạnh vào trưa chiều, nhiệt độ cao nhất ở trong khoảng là 31 ba mươi bốn độ.
Riêng miền Đông như Đồng Nai, Bình Phước có nơi trên 34 độ, cùng với độ ẩm giảm thấp nên cảm giác oi nóng xuất hiện vào trưa chiều.
Phải đến đêm và sáng sớm thì thời tiết mới mát mẻ dễ chịu với nhiệt độ ở mức là dưới 26 độ.